Còn tại Nghệ An vào chiều tối ngày hôm qua trên địa bàn thành phố Vinh đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng.
Ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe ô tô đang dừng đỗ bên lề đường.
Người dân cho biết vào thời điểm nói trên, một thanh niên chưa xác định được danh tính đỗ xe ô tô bên đường để chơi thể thao ở gần đó.
Tuy nhiên không lâu sau thì ngọn lửa từ chiếc xe bốc lên ngùn ngụt, người dân không thể khống chế được ngọn lửa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An điều hai xe chữa cháy đến hiện trường.
Có thể thanh niên này đã đậu xe trên đống rác vẫn còn cháy âm ỉ cho nên đã bị bắt lửa và gây ra vụ cháy nói trên.